Khi mà đi vào khai thác và phản ánh hình tượng này.
Chỉ có điều giống như là các vị cũng đã bày tỏ quan điểm của mình ấy.
Cần phải có một sự đầu tư mạnh mẽ hơn nữa.
Từ phía các địa phương, từ phía Bộ Văn hóa, từ phía Bộ Công an.
Cũng như là cần có một quan điểm nó cởi mở hơn.
Thì chắc chắn lúc ấy những điều mà chúng ta hy vọng, chúng ta mong muốn.
Nó sẽ đạt được một cách tốt nhất.
Vâng, một lần nữa thì rất cảm ơn hai vị đã tham gia và chia sẻ quan điểm của mình.
trong chương trình của chúng tôi ngày hôm nay